Cách đây đúng tròn một năm, một trận lũ lịch sử đã quét qua huyện Mường La của tỉnh Sơn La.
Khiến cho 16 người thiệt mạng và mất tích, gần 300 ngôi nhà bị lũ cuốn trôi hoàn toàn.
Hecta hoa màu bị san phẳng, ba bản gần như là bị xóa sổ.
Thật khó có thể hình dung được Mường La sẽ làm như thế nào để trở lại cuộc sống bình thường như là trước đây.
Nhưng với sự nỗ lực của các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, sự chung tay góp sức chia sẻ của cộng đồng.
Cuộc sống của người dân nơi đây đang dần ổn định trở lại.
Một năm sau trở lại, đường tỉnh lộ 109 nối trung tâm huyện Mường La với xã Nậm Păm.
Một xã chịu ảnh hưởng nặng nề nhất trong trận lũ quét năm hai nghìn.
Đã được thay thế bằng một con đường mới ở trên phần đất cao hơn so với nền đường cũ.
Dù đường xá đi lại vẫn còn rất khó khăn nhưng đã phần nào đáp ứng được giao thông thông suốt.
Dẫn đi 418 hộ dân ở 6 điểm tái định cư của huyện.
Bên cạnh việc hỗ trợ lương thực, thực phẩm cho các hộ bị mất nhà hoàn toàn.
Huyện Mường La đã nhanh chóng huy động nhiều nguồn vốn, hỗ trợ triển khai trồng tập trung 147 hectare cây ăn quả.
Và 55 hectare cây sơn trà giao cho các hộ dân.
Tất cả đều là cây đã lưu vườn 2 năm tuổi, dự tính trong năm 2019 sẽ cho thu hoạch.
Năm ngoái thì nhà mình thì được trồng 2 năm cây. Quá trình trồng nó phát triển rất tốt.
Nhưng mà trong bên cạnh đó vẫn có sâu bệnh.
Nhà mình chết 5 cây thì nhà nước mang lên cho 5 cây để trồng bù lại các cây chết ấy.
Cán bộ khuyến nông cũng lên hướng dẫn và lấy thuốc để phun, bây giờ cũng khắc phục được.
Hậu quả thì vẫn phát triển tốt rồi.
Còn với trường tiểu học Nạm Păm, nhà trường đã được Bộ Công an ủng hộ xây dựng các lớp học.
Lắp ghép tạm, dựng trong khuôn viên trường cấp hai.
Đồng thời xây nhà bán trú cho các em học sinh khai giảng sớm trong năm học hai nghìn hai mươi.
Đến nay các thầy cô giáo đang gấp rút chuẩn bị.
Cho năm học mới. Qua một năm trước cái tình hình khó khăn vất vả của thầy và trò như vậy, nên trường tiểu học Nậm Păm cũng đã luôn bám trường bám lớp và duy trì được cái sự.
100% và chất lượng cuối năm thì về đội ngũ thầy cô giáo thì 100% hoàn thành tốt nhiệm vụ trở lên, và trong đó thì học sinh cũng hoàn thành chương trình lớp học và cấp học cũng đảm bảo 100% so với chỉ tiêu của ngành đề ra. Trong mùa mưa bão năm 2018, trên cơ sở rà soát hiện trạng.
Quán triệt phương châm 4 tại chỗ, huyện Mường La đã triển khai kế hoạch cụ thể.
Các xã, thị trấn, cơ quan, đơn vị đẩy mạnh tuyên truyền các quy định của nhà nước.
Về phòng chống thiên tai tới người dân, lập phương án ứng cứu kịp thời.
Và thành lập các đội cứu hộ cứu nạn, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại.
Và chỉ đạo khắc phục nhanh khi có tình huống xảy ra.
Hiện tại bây giờ là cứ ngày nào xã chúng tôi cũng phải có một đồng chí.
Thường trực ngủ đêm ở đây, ban ngày thì trực chung.
Còn đêm thì các đồng chí thường trực phòng chống thiên tai là đều phải ngủ đêm mỗi một đêm một người.
Để trực tiếp theo dõi thông tin thời tiết khí hậu trên địa bàn toàn tỉnh, huyện.
Và đặc biệt trong xã mình để kịp thời báo cáo với huyện.
Một thế hệ mới đã sinh ra, những đứa trẻ này lớn lên sau khi trận lũ lịch sử đi qua.
Với giấc ngủ bình yên bên cánh võng và tiếng hát trẻ thơ ngân lên nơi vùng rốn lũ.
Dẫu biết rằng công cuộc tái thiết Mường La sau thiên tai vẫn còn bộn bề gian khó.
Nhưng với sự nỗ lực của chính quyền địa phương và mỗi người dân.
Giờ đây, cuộc sống mới của các hộ dân ở đây đang dần hồi sinh trên vùng đất này.